Nếu như các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu triển khai tiêm vaccine cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi vào ngày 16 tháng 4.
Thì tỉnh Hải Dương cũng đang chuẩn bị triển khai chiến dịch bao phủ vaccine COVID-19 cho lứa tuổi này vào ngày 19 tháng 4 tới.